Sáng ngày 28 tháng 7 tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đã diễn ra chuỗi hoạt động Ngày hè của em tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Với hoạt động điểm nhấn mang tên Tuổi thơ với chợ quê.
Đây là hoạt động do Ban Quản lý khu các làng dân tộc phối hợp với Ban Quản lý làng cổ Đường Lâm.
Cùng các làng nghề truyền thống tổ chức nhằm tạo một không gian chợ quê mang sắc màu tuổi thơ.
Giàu về sự trải nghiệm với các hoạt động mộc mạc, bình dị, thôn quê.
gắn với ký ức tuổi thơ trong dịp hè hai nghìn hai mươi.
Hôm nay, em Hà Thanh Bình được bố mẹ giao cho việc trông em.
Biết được tin làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam tổ chức nhiều hoạt động tuổi thơ với chợ quê.
Bình đã dẫn em đến tham quan và vui chơi.
Hôm nay ngày chợ quê cũng do người thân giới thiệu em biết.
Thì hôm nay là do ngày nghỉ lễ, em dẫn em vào đây chơi.
Ở đây thì có những gian hàng.
Khá là cổ, pha với một chút hiện đại ở quanh đây ạ.
Thì em cảm thấy là có những trò chơi dân gian này như tò he với cả chuồn chuồn tre thì cũng rất là thú vị.
Em cảm thấy là rất vui ạ.
Tới không gian chợ quê, các em được trải nghiệm một số nghề thủ công truyền thống như làm bút tre, làm chuồn chuồn tre, nặn tò he.
Làm nón và tham gia vào không gian trò.
Chơi dân gian truyền thống như đánh chắt chơi chuyền, rồng rắn lên mây, chơi ô ăn quan.
Và đặc biệt là được thưởng thức những món ăn truyền thống.
Tuy em mới đến nhưng mà khi mà em tham gia hoạt động và khi mà em tham gia hoạt động làm tò he thì em đã cảm thấy rất là vui ạ.
Và làm được một sản phẩm như thế này thì em đã cảm thấy rất là thích ạ.
Nhân dịp là ở làng văn hóa là tổ chức các cái hội chợ quê.
Thì tôi và vợ chồng tôi và hai cháu đến đây.
Chơi. Thứ nhất là được hưởng cái không khí trong lành ở cái vùng núi Ba Vì.
Thứ hai là được cái trải nghiệm các cái nét văn hóa ở các vùng thôn quê.
Nơi chúng tôi, tuổi thơ chúng tôi đã lớn lên ở đó.
Thế thì tôi muốn là các con tôi được trải nghiệm những gì mà bố mẹ chúng đã trải nghiệm trước trước đây.
Để hiểu về các cái truyền thống, cái lối sống, cái nét sống, nét đẹp của người.
Là một trong những chương trình hấp dẫn không chỉ dành cho các em nhỏ.
Mà còn thu hút đông đảo sự quan tâm của khách thập phương trong nước.
Là dịp để mọi người nhớ lại những ký ức tuổi thơ.
Và cũng là cơ hội để du khách nước ngoài tìm hiểu những nét truyền thống văn hóa dân gian của Việt Nam.